Thưa quý vị, sáng ngày 10 tháng 1 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên án đối với Nguyễn Thị Mỹ Cơ, sinh năm 1981, ngụ tại ấp Láng Cháo, xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải về tội lừa đảo tài sản của người khác.
Theo cáo trạng năm 2010, bị cáo Nguyễn Cơ làm nghề mua bán hải sản tôm cua tại xã Long Khánh, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Trong quá trình mua bán hải sản nhỏ lẻ tại địa phương, bị cáo Nguyễn Cơ quen biết với nhiều người, trong đó có bà Nguyễn Hồng Sang sinh năm 1979.
Cư trú ấp Dòng Giếng và bà Lâm Thị Thu Hồng, sinh năm 1978, ngụ ấp Mù U, cùng xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đến đầu năm 2020, việc mua bán hải sản gặp nhiều khó khăn, bị cáo bị mất cân đối về tài chính.
Để có tiền sử dụng vào mục đích cá nhân, tiếp tục mua bán tôm cua nhỏ lẻ trả tiền nhân công, bị cáo đã đưa ra thông tin gian dối.
Lợi dụng lòng tin của các bị hại bằng cách hỏi vay số tiền lớn của các bị hại để mua tôm nuôi hồ.
Hứa thời hạn từ 5 ngày đến 10 ngày sẽ trả tiền gốc lãi và đưa thêm tiền cho các bị hại.
Do tin tưởng bị cáo nên các bị hại đồng ý cho vay, sau đó bị cáo chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn như trên, bị cáo đã chiếm đoạt của bị hại Nguyễn Hồng Sang số tiền 13 tỷ 870 triệu 500 ngàn đồng.
Chiếm đoạt của bị hại Lâm Thị Thu Hồng số tiền 3 tỷ 233 triệu đồng.
Căn cứ vào hành vi tính chất vụ án, hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Mỹ Cơ.
Bảy năm tù giam, đồng thời buộc phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.